Ban Nội chính Trung ương đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ hai.
Giai đoạn 2020-2025. Tới dự đại hội có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Trong 5 năm qua, Ban Nội chính Trung ương đã tham mưu đưa 126 vụ án.
Vụ việc tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp được dư luận quan tâm.
Vào diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo, phối hợp đưa ra xét xử 66 vụ với 604 bị cáo.
Với mức án nghiêm khắc, nhân văn.
Phát biểu tại đại hội, Phó Chủ tịch nước biểu dương những nỗ lực của Ban Nội chính Trung ương.
Và ngành nội chính Đảng giai đoạn qua và đề nghị trong giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Ban Nội chính Trung ương tiếp tục bám sát các quan điểm chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Về công tác thi đua khen thưởng, làm tốt hơn nữa công tác xây dựng, nhân rộng điển hình tiên tiến.
Đổi mới nâng cao chất lượng công tác thi đua khen thưởng.
Bảo đảm chính xác, kịp thời, có tác dụng nêu gương, lan tỏa.
Tại đại hội, thay mặt Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng bằng khen.
Cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác thi đua khen thưởng.